Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vừa hoàn tất điều tra vụ án xuất lậu quặng ra nước ngoài.
Đề nghị truy tố 16 đối tượng trong vụ án tội buôn lậu.
Trên 17 đối tượng trong đường dây bị bắt đã hoạt động với các thủ đoạn tinh vi.
Đặc biệt là các đối tượng lợi dụng chính sách áp thuế 0% đối với mặt hàng giấy xuất khẩu để hòng qua mặt lực lượng chức năng.